Thông tin về vụ tai nạn giao thông khiến 6 người tử vong, 3 người bị thương.
Tại đường liên xã thuộc xã Đắc Sơ Mây, huyện Đắc Đoa của tỉnh Gia Lai vào sáng qua.
Công an tỉnh Gia Lai cho biết kết quả giám định ban đầu cho thấy lái xe tải.
Trong vụ tai nạn không có nồng độ cồn, không sử dụng ma túy.
Nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn trên là do tài xế đã không làm chủ được tốc độ.
Qua điều tra ban đầu và lấy lời khai của người bị thương.
Thời điểm xảy ra tai nạn trên, xe có tổng cộng là 9 người.
Ba người ngồi ở hàng ghế phía trước và 6 người ngồi ở hàng ghế phía sau cabin.
Về nguyên nhân vào thời điểm này, thời tiết ở khu vực Tây Nguyên có nhiều sương mù.
Ban đêm trời rất tối, trong khi đó đoạn đường xảy ra tai nạn không có đèn chiếu sáng.
Khúc cua trái và đường rất hẹp, đặc biệt là đoạn đường xảy ra tai nạn.
Có dốc dài liên tục khoảng 4 km. Khi xe xuống đoạn đường này.
Thì tài xế không làm chủ được tốc độ và đã xảy ra tai nạn thảm khốc.